Thưa quý vị, chiều nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã dự hội nghị công bố quy hoạch tỉnh Tây Ninh thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Tây Ninh thuộc vùng Đông Nam Bộ, vùng kinh tế năng động, đầu tàu kinh tế của cả nước.
Là tỉnh biên giới có vị trí địa chính trị quan trọng về quốc phòng, an ninh và đối ngoại của đất nước.
Là phên dậu hướng Tây Nam của Tổ quốc, vai trò kết nối các tỉnh Tây Nguyên với Đông Nam Bộ.
Kết nối đồng bằng sông Cửu Long với Đông Nam Bộ và hành lang kinh tế xuyên Á.
Tây Ninh có tiềm năng lớn phát triển kinh tế cửa khẩu, kho vận, mở rộng không gian phát triển công nghiệp của vùng.
Công nghiệp chế biến nông, lâm sản có vai trò quan trọng trong bảo vệ nguồn nước, hệ sinh thái rừng và đa dạng sinh học.
Vùng thành phố Hồ Chí Minh và vùng Đông Nam Bộ.
Tây Ninh hội đủ ba yếu tố thiên thời, địa lợi, nhân hòa để tăng tốc phát triển mang tính đột phá.
Đó là có điều kiện khí hậu ôn hòa, hầu như không bị thiên tai, bão lũ, có nguồn nước ngọt dồi dào.
Có dư địa về đất đai cho sự phát triển công nghiệp, nông nghiệp tương đối lớn so với các tỉnh trong vùng Đông Nam Bộ.
và có tiềm năng du lịch.
Người dân Tây Ninh có truyền thống cách mạng, cần cù, sáng tạo, chịu thương chịu khó, chất phác, nghĩa tình.
Có nguồn lực lao động trẻ, lựa chọn được những nhà đầu tư chiến lược trên các lĩnh vực công nghiệp, nông nghiệp, du lịch.
Năm 2023, tốc độ tăng trưởng GRDP đạt 6,12%, cao hơn mức bình quân chung cả nước.
Xếp thứ hai vùng Đông Nam Bộ, thu hút vốn đầu tư nước ngoài tăng 8,5%, duy trì nằm trong top 15 tỉnh thành thu hút FDI cao của cả nước.
Kim ngạch xuất khẩu đạt 6,6 tỷ usd, xếp thứ 13 trên 63 tỉnh thành phố.
Thu ngân sách nhà nước đạt 11.500 tỷ đồng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, quy hoạch tỉnh Tây Ninh được xây dựng trên cơ sở phát huy tiềm năng khác biệt.
Cơ hội nổi trội, lợi thế cạnh tranh cũng như khắc phục những tồn tại hạn chế của tỉnh.
Quy hoạch đã đưa ra được quan điểm, tầm nhìn, mục tiêu trọng tâm, đột phá phát triển, phương án phát triển, giải pháp.
Nguồn lực thực hiện quy hoạch để đưa Tây Ninh phát triển nhanh, toàn diện, bền vững.
Quy hoạch của tỉnh đã mở ra đường hướng, tầm nhìn và không gian phát triển mới.
Tạo động lực, giá trị mới cho Tây Ninh trong bức tranh chung của các tỉnh thành trong khu vực và trên cả nước.
Vì vậy, tỉnh Tây Ninh cần chú trọng, tập trung thực hiện một trọng tâm, hai tăng trưởng, ba đẩy mạnh. Như vậy là một cái trọng tâm của chúng ta là huy động mọi cái nguồn lực hợp pháp để thực hiện cái bản.